Chiều nay ngày 24 tháng 5, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về những quy định còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự.
Một quy định được bổ sung trong dự án luật lần này đang nhận được nhiều ý kiến khác nhau của các đại biểu Quốc hội là quy định về kinh doanh đa cấp.
Theo quan điểm của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, kinh doanh đa cấp là phương thức kinh doanh hiện đại, nếu tuân thủ đúng pháp luật thì sẽ phát huy hiệu quả.
Tuy nhiên, nếu kinh doanh theo phương thức đa cấp mà vi phạm quy định của pháp luật thì sẽ tiềm ẩn nguy cơ gây ra hậu quả rất lớn nên cần được quy định trong luật để xử lý.
Nếu như mà có hành vi lừa đảo thì phải đợi có cái kết quả, phải chứng minh được là có cái ý thức gian dối lừa đảo thì mới chứng minh được.
Nhưng ở đây thì xử lý sớm hơn để đáp ứng cái yêu cầu đấu tranh phòng chống cái loại vi phạm này trong thực tiễn.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu cần.
Xem xét thận trọng việc đưa quy định này vào trong luật, vì nếu quy định như hiện nay là chưa rõ cơ sở để bổ sung, cũng chưa rõ ràng về nguyên nhân và cách xử lý.
Với thiết kế như điều 217A thì chưa chắc đã xử lý hình sự được các vụ việc tương tự xảy ra trong thực tiễn vừa qua.
Vì các doanh nghiệp này đều đã được cấp phép đăng ký kinh doanh rất là đầy đủ.
Hơn nữa, việc thiết kế khung hình phạt của tội phạm này cao nhất mới có 5 năm tù.
Nhẹ hơn rất nhiều so với tội lừa đảo.
Hình phạt của cái tội danh này trong dự luật tôi cho rằng vẫn còn quá nhẹ.
Nó chưa đáp ứng được cái yêu cầu của công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đối giá rằng cái mức độ nguy hiểm, tính chất mức độ hành vi của cái lừa đảo thông qua bán hàng đa cấp nguy hiểm hơn rất nhiều so với lại cái hành vi lừa đảo thông thường.
Kinh doanh đa cấp là ngành kinh doanh được cấp phép theo quy định của pháp luật.
Do đó, theo các đại biểu, việc quy định xử lý hình sự đối với hành vi này cũng cần rõ ràng và nghiêm minh để ngăn chặn các vụ việc lừa đảo nghiêm trọng gây thiệt hại cho nhiều người tái diễn.